Thưa quý vị và các bạn, mảnh đất Lào Cai trên vùng Tây Bắc của Tổ quốc luôn hấp dẫn tất cả mọi người với vẻ đẹp hoang sơ, khó tả.
Nơi đây chứa đựng nhiều sắc màu văn hóa bởi sự đa dạng của các nhóm dân tộc thiểu số cư trú, trong đó có Thu Lao. Mặc dù được xếp vào nhóm dân tộc Tày, nhưng văn hóa Thu Lao lại mang những sắc thái rất riêng và đặc sắc. Một trong số.
Đó là làn điệu dân ca vừa mộc mạc vừa thấm đượm nghĩa tình. Chương trình Sắc màu dân tộc.

Xã Nàn Sán, huyện Simacai, tỉnh Lào Cai chỉ có.
Là người dân tộc Thu Lao sinh sống.
Mặc dù tỷ lệ không nhiều, nhưng đây là một dân tộc giữ bản sắc truyền thống rất tốt.
Trong bản làng, họ sống đoàn kết trong các công việc tập thể, đồng thời vẫn duy trì được các hoạt động văn hóa mang tính bản sắc của dân tộc.
Điều này được thể hiện rõ nhất qua nếp sống, các mối quan hệ, các sinh hoạt cộng đồng, đặc biệt là trong những ngày lễ hội truyền thống của người dân.
Từ các phong tục lễ cúng trong những ngày trọng đại, các trò chơi dân gian truyền thống cho đến các làn điệu dân ca dân vũ đều được người dân Thu Lao bảo lưu và truyền lại đến nay một cách khá nguyên vẹn.
Không chỉ thế, một vài nét văn hóa đặc sắc của Thu Lao đã có ảnh hưởng tới văn hóa vùng nói chung và văn hóa của một số dân tộc khác cùng sinh sống trên địa bàn.
Điều đó để thấy được rằng dù mang sắc thái riêng, nhưng chính sự độc đáo.
Khả năng lưu giữ của người dân đã khiến văn hóa dân tộc Thu Lao trở nên bền vững hơn.
Cái bản sắc dân tộc Thu Lao thì bây giờ là đối với làng Sáng là cũng chỉ chiếm khoảng 1/3 cái Thu Lao đấy.
Còn lại là chủ yếu là cái thôn Sán Trá của Thảo Phìn.
Cái tiếng hát giao duyên của Thu Lao là chủ yếu là hát đối.
Các cái hát đối về nội dung là chủ yếu là các cái đôi tình nhân tình hiểu nhau là một này.
Nội dung thứ hai nữa là hát về lao động sản xuất vụ mùa.
Cũng như hầu hết các dân tộc khác, văn học dân gian của người Thu Lao được hình thành trong đời sống sinh hoạt.
Lưu truyền bằng hình thức truyền khẩu và mang đậm tâm tư, tình cảm, nếp sống, nếp nghĩ của người dân.
Nổi bật nhất là những làn điệu dân ca truyền thống mà theo tiếng Thu Lao gọi là điệu kháo.
Tìm lên vùng Tây Bắc xa xôi để được nghe làn điệu ấm áp mà ngọt ngào này.
Chúng tôi được đưa tới nhà ông Vàng Xín Phìn, người đã từng rong ruổi khắp các con đường trong bản.
Để tìm cách giữ lại âm điệu da diết trong từng lời hát của dân tộc mình.
Điệu kháo của người Thu Lao xưa kia được hát trong hầu như tất cả các dịp hội hè lớn nhỏ.
Thậm chí cả khi người ta đi làm cũng ngân nga những câu ca quen thuộc.
Đi làm này, kiểu mình đi làm một mình ấy, đi làm một mình có hát này.
Thỉnh thoảng đi ra đường, người ta đi một mình cũng hát này, đi ra đồng này.
Cũng hát. Cái này là bài phổ biến thì mọi người ai cũng thích.
Những giai điệu mộc mạc giữa núi rừng là màu sắc, là hơi thở cuộc sống của con người nơi đây.
Nhưng nhắc tới làn điệu kháo, không thể không nhắc tới các loại nhạc cụ đang cùng hòa âm.
Để tạo nên một bản hòa ca dung dị giữa bản làng.
Trong đó, đặc biệt nhất là chiếc đàn ản tắng.
ông phìn nói
Ông Phi.
Có lẽ là người may mắn hơn cả khi còn giữ được chiếc đàn độc đáo này để đệm hát cho các bài dân ca của quê mình.
Và trong căn nhà đất, nghe tiếng mưa xuân rơi nhẹ ngoài hiên.
Chúng tôi lại được thấy ông đắm mình trong tiếng đàn, rồi mơ màng nhớ lại một thời trai trẻ.
Cái thời ấy, ai ai cũng thuộc nằm lòng dăm bảy bài kháo.
Và bản làng dường như cũng nhộn nhịp hơn mỗi độ xuân về.

Nhà mới ở đâu thì cũng nghe thấy các cụ nó hát nhiều.
Thì mình cũng rất là thích.
Thích hát thì mình cũng đi chơi mà mình cứ đi nghe nghe nghe thì.
Các cụ biết thì mình dụ bạn bè 4, 5 người mà đi học.
Đi học mình biết hát rồi.
Thì mình đi đâu cũng nghe thấy cái bài hát mà nó rất rất ấm cúng.
Ở trong bản làng.
Từ nhỏ, ông đã được nghe dân ca Thu Lao.
Được sống trong một không gian thấm đẫm những lời ca dung dị.
Mà ngọt ngào của những bài kháo.
Thế nên đến khi cái truyền thống xưa ấy đang mất dần.
Ông Phìn bắt đầu lặn lội đến khắp các thôn bản xa xôi.
Để mong tìm được đôi ba người còn mặn mà.
Yêu mến làn điệu xưa cũ ấm tình của dân tộc như mình.
Bây giờ thì những cái người biết hát thì toàn là cái sinh năm.
Sinh năm 72.
Đổ về đây thôi.
Chứ còn sinh năm 90 trở lên, 80 trở lên là không biết.
Bây giờ nó còn không biết là có ý nghĩa như thế nào.
Đối với dân tộc Thu Lao mình nó còn chưa.
Chưa am hiểu lắm.
Thì mình cũng muốn truyền cho các cháu.
Thì các cháu nó có người nó thích thì lại một mình.
Nó lại không có bạn bè về học.
Những người nó không thích.
Người thích thì nó chỉ một mình thôi.
Về một hai hôm nó lại nghỉ.
Nó là không thích nữa.
Bây giờ mình cũng khó truyền.
Mà chỉ có là có cái bài nhà nước sưu tầm đi.
Thì xuất bản về thì các cháu nó đọc.
Thì các cháu nó mới thấu hiểu được cái dân tộc.
Cái bài hát của dân tộc Khoe Lao được.
Tôi biết đánh đàn với thổi sáo thôi.
Tôi tự học chứ không ai dạy đàn cả.
Cứ nhìn người lớn đàn rồi tự học.
Thanh niên chúng tôi ngày xưa phải biết đàn.
Bởi tiếng đàn, tiếng tiêu ngày xưa.
Thay cho tiếng bạn bè gọi nhau.
Người ta thường dùng tiếng đàn để bắt đầu câu chuyện.
Để gợi ý làm quen.
Hoặc khi mà trai gái gặp nhau.
Muốn tán tỉnh.
Thì dùng bài hát này để bày tỏ tình cảm.
Dùng tiếng đàn để thu hút sự chú ý của người con gái.
Với một dân tộc yêu tiếng hát như người Thu Lao.
Thì dân ca chính là chất keo gắn kết cộng đồng lại với nhau.
Người Thu Lao coi tiếng hát là lời chào.
Và là cớ để bắt quen.
Khi sang làng khác, muốn làm quen.
Người Thu Lao lại cất lên bài hát.
của người thu lao
Táy đằng Mai Hỏa.
Có nghĩa là bài hát làm quen.
Khi có khách đến làng chơi.
Thì lại hát bài kháo khíu tèo tròng.
Có nghĩa là khi có khách đến làng.
Tôi học các bài hát này từ khi mới 18 tuổi.
Năm nay đã gần 40 tuổi rồi.
Các chị em trong bản khi đến tuổi trưởng thành.
Đều biết hát.
Người này dạy người kia.
Tôi cũng được học từ các chị.
Lớn tuổi hơn.
Dân ca Thu Lao nhiều bài lắm.
Nhưng tôi biết khoảng 30 bài.
Chủ yếu là các bài hát về tình yêu đôi lứa.
Bài hát về quê hương.
Và một số bài Khách đến chơi nhà.
Ngày xưa thuộc nhiều.
Nhưng giờ thì quên hết rồi.
Vì không hay hát như xưa nữa.
Con cháu bây giờ không ai thích học nữa.
Vì chúng nó còn dành thời gian đi học.
Giờ trong bản chỉ có mấy chị em biết hát thôi.
Nhưng mọi người cũng đi làm ăn xa hết rồi.
chỉ còn hai chị em biết hát thôi
Ba người biết hát như tôi thôi.
Tiếng hát của dân tộc Thu Lao.
Không chỉ dừng lại ở hiên nhà.
Mà còn theo gió đi ra cánh đồng.
Hay bên bờ suối.
Bay theo ra đến nơi.
Người con trai và con gái.
Mặn tình hò hẹn.
Nếu như người Kinh.
Có những bài dân ca trữ tình.
Thể hiện tình yêu.
Thì điệu kháo của người Thu Lao cũng vậy.
Lời bài hát.
Như lời bày tỏ tình cảm mới chớm nở.
Của hai người.
Vừa e ấp ngại ngùng.
Vừa ngọt ngào tha thiết.
Tuy mộc mạc dung dị.
Nhưng lại vô cùng chân thành.
Tất cả đều được trao gửi đầy ý nhị.
Qua lời bài hát.
nếu có bài hát được thì phải nói
Ba đoa tàu đăng bia ya bố ma la tao gì ya tớ vô ma tí phân tớ vô ma tổ đào ya bố ma la tao gì ya tớ vô ma tí phân ya bố ma la nhưng lâu lũ đi tàu du vắng na đa đi du đông gì lâu lũ đi.
Tàu du phá la na da đi du qua đi ti ba du na la.
Cầu khâu cầu giỏi, cầu gỗ trời cầu giỏi.
Điệu kháo còn có những nội dung mang tính giáo dục con cháu về truyền thống yêu thương quê hương giống nòi, tình cảm gia đình đáng trân quý.
Những giá trị ấy truyền lại cho thế hệ trẻ của Thu Lao vừa là cách để giữ gìn và phát huy truyền thống dân tộc, vừa như một cách gửi trao lại thứ tài sản vô giá của cha ông cho lớp con cháu kế cận sau này.
Giữa sự xâm nhập của hàng nghìn thứ văn hóa mới.
Những người đã ở phía bên kia con dốc của cuộc đời, chỉ mong các buổi truyền dạy như thế này có thể giúp các em nhỏ giữ lại được chút vốn quý đã được bảo lưu từ nhiều đời.

Em học hát dân ca.

Bởi vì em cũng chẳng biết nói tiếng Thu Lao mấy.
Nên em học rất là khó để hát được bài dân ca Thu Lao.
Bởi vì đây là bài hát dân tộc của bọn em.
Nên em cũng muốn học để cho biết, để mai này hát cho các bạn nghe.
Làn điệu kháo đang khẳng định những giá trị của mình trong lịch sử phát triển của dân tộc Thu Lao.
Đồng thời cho thấy vai trò của nó trong sự phát triển văn hóa và đời sống tinh thần của người dân.
Bởi vậy, nét văn hóa đặc sắc này đã được các cấp ủy Đảng và chính quyền địa phương chú trọng hơn.
Trong công tác gìn giữ, bảo tồn và phát huy nhằm hạn chế nguy cơ mai một.
Thời gian vừa qua là chúng tôi cũng đã chỉ đạo là xã đó phải thành lập một cái đội văn nghệ.
Của dân tộc Thu Lao và trong đó có hát giao duyên này.
Có các bài hát, giọng hát là phải giữ, tiếp tục phát huy.
Đối với dân tộc Thu Lao, tiếng hát như tài sản chung, đó là cái ngôn ngữ riêng của họ.
Trong đó, gói gọn suốt cả một chặng đường dài phát triển.
Của dân tộc Thu Lao. Năm tháng càng trôi theo thời gian thì làn điệu kháo Thu Lao càng như chất vữa vững chắc, xây dựng nên mối tình đoàn kết của cả cộng đồng dân tộc Thu Lao, nơi vùng cao Simacai đầy màu.
Khoảng hơn 70 km, bản Phố thuộc huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Nơi còn lưu giữ được rất nhiều các nét văn hóa truyền thống của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Trong đó có dân tộc Mông.
Cứ đến Bắc Hà hỏi võ sư Lý Xeo Hồ, người đang lưu giữ môn võ khen.
Chắc chắn ai cũng biết.
Hiện nay thì cái võ khèn của người Mông cũng trên địa bàn huyện Bắc Hà thì cũng đang có dấu hiệu là bị mai một. Thế nhưng mà đến thời điểm bây giờ, hiện tại bây giờ thì ở thôn Bản Phố 2A này.
Có ông nghệ nhân Lý Sao Hồ là người còn lưu giữ lại được cái môn võ này.
Hiện tại đến bây giờ thì ông đã có rất là nhiều đóng góp trong cái hoạt động văn hóa văn nghệ của huyện.
Ông cũng đã tham gia rất là nhiều cái chương trình văn hóa văn nghệ của huyện rồi của tỉnh. Giống như nhiều dân tộc khác, qua rằm tháng Giêng là hết Tết.
Thịt lợn gác bếp có thể xào gừng, xào lá chanh, nhưng có thể nói đặc biệt và dân dã nhất là xào với rau cải.
Trên mảnh đất sương giăng quanh năm này dường như là nơi thuận lợi nhất cho sự sống của các loài cải. Cải ngồng, cải bẹ, cải xoăn, cải đắng, cải mông.
Hôm nay nhà anh Páo có khách. Anh Páo lấy vài miếng thịt đã đen bóng bồ hóng xuống nướng qua lửa. Rồi.
Đem rửa sạch cho hết bụi và bổ hóng bên ngoài.
Anh Páo dự định mời mọi người món thịt gác bếp xào rau cải và thịt gác bếp luộc.
Để chế biến món thịt xào rau cải, sau khi rửa sạch miếng thịt, anh Páo thái những miếng vừa ăn.
Miếng thịt không nên quá mỏng để tránh thịt bị nát khi đào. Cũng không nên quá dày, sẽ khó ngấm đều gia vị.
Đồng bào thường sử dụng mỡ động vật để xào thịt, khiến món xào vừa ngậy vừa thơm.
Lúc xào, đảo nhẹ nhưng phải đều tay để tất cả các miếng đều ngấm gia vị mà không bị nát.
Khi thịt gần chín mới cho rau vào xào cùng.
Mặc dù cách làm rất đơn giản, nhưng đồng bào nơi đây lại có thể giữ được mùi vị của thịt lợn.
đồng bào thường sử dụng mỡ động vật để xào thịt khiến món xào vừa ngậy vừa thơm
Chí càng treo gác bếp lâu thì thịt càng thơm ngon.
Thưởng thức các món ăn chế biến từ thịt lợn gác bếp cho ta cảm giác rất lạ.
Bì giòn, mỡ trong không ngấy, thịt nạc đậm đà và tơi từng thớ, màu đỏ hồng.
Ngồi quây quần bên nhau, thưởng thức món thịt gác bếp, nhâm nhi vài chén rượu nồng.
Mọi người gần nhau hơn.
Mùa xuân và núi rừng cũng như ấm áp hơn.